Từ 18 h ngày 18 tháng 9 cho tới 6 h sáng ngày hôm nay.
Trên địa bàn Hà Nội ghi nhận 2 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới đều đã được cách ly.
Thuộc chùm F1 của trường hợp sàng lọc ho sốt tại Hoàng Mai là 1 ca, Long Biên là 1 ca.
Như vậy là tính từ ngày 29 tháng 4 cho tới nay thì trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 3.905 ca dương tính.
Trong đó thì số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.597 ca.
Số ca mắc là đối tượng được cách ly là 2.308 ca.
Riêng chùm ca bệnh tại phường Việt Hưng, quận Long Biên cho đến nay đã ghi nhận 8 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Quận Long Biên đã phong tỏa tạm thời hai khu vực là ngõ 22 Kim Quan, phường Việt Hưng.
Với 58 hộ dân trên tổng số 205 nhân khẩu và ngách 15 ngõ 68 tổ 6 phường Ngọc Thụy.
Với 80 hộ dân với tổng số 320 nhân khẩu để phục vụ điều tra giám sát dịch tễ.
Chuyển cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang các trường hợp dương tính.
Đồng thời tổ chức điều tra dịch tễ, xét nghiệm các trường hợp liên quan.
Vào chiều ngày hôm qua, liên quan đến chùm ca bệnh mới trên địa bàn quận Long Biên.
Sở Y tế Hà Nội đã kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại tổ 4 phường Việt Hưng, quận Long Biên là nơi phát hiện chùm ca bệnh.